Công trình cấp nước Suối Sập do Ủy ban Nhân dân huyện Phù Yên làm chủ đầu tư, được hoàn thiện và đưa vào sử dụng năm 2013. Công trình này có nhiệm vụ cung cấp nước sinh hoạt và sản xuất cho hơn 3.000 hộ dân của ba xã Gia Phù, Tường Phù và Tường Thượng.
Tuy nhiên, thực tế công trình này chỉ hoạt động được vài ngày rồi dừng hoạt động đến tận năm 2000.
Từ lúc xây dựng công trình chưa thấy bàn giao cái gì, xong nó thả nước dần lên ở trên bể, xong là nhà mới được sử dụng tưới cái mỗi cái chuồng lợn là có 2-3 ngày xong lại đương nhiên lại thấy thôi, tắc từ thời đấy về tận giờ.
Trước thì đầu tiên thì xây dựng thì cũng là cách đây cũng khá lâu rồi, nhưng đầu tiên ra mình cũng được sử dụng một đến hai lần nước về vòi. Đại khái thì công trình lên bể cũng được thời gian ngắn xong lại mất.
Theo báo cáo của các xã khu vực dự án, hệ thống chỉ cấp được khoảng 50 đến 60% số hộ so với nhiệm vụ năng lực thiết kế ban đầu.
Nhưng cũng chỉ là trong một thời gian rất ngắn.
Từ cuối năm 2013 đến đầu năm 2014. Chính vì lý do trên nên Ủy ban Nhân dân các xã chỉ nhận quản lý tài sản, không nhận khai thác vận hành.
Từ tháng 1 năm 2015 đến hết năm 2017, công trình không có người quản lý, vận hành, các xã chỉ nhận bảo vệ tài sản.
Nằm ngay trên quốc lộ 37, đoạn đi qua xã Gia Phù, huyện Phù Yên. Đây là thực trạng của nhà quản lý dự án vào năm 2017.
Không có biển hiệu công trình.
Các thiết bị đã bắt đầu hoen rỉ do không được sử dụng. Cùng với đó là vô số mạng nhện chăng kín. Hai bình lọc hoạt động một thời gian ngắn rồi nằm đắp chiếu.
Còn đây là thực trạng sau đúng 3 năm, tất cả đều xuống cấp trầm trọng. Người dân thì mượn tạm nhà điều hành để sinh hoạt và chăn nuôi.
Cộng thêm 185 km đường ống nước dẫn tới từng nhà và nhiều bộ phận kỹ thuật khác không có nước chảy qua và ngừng hoạt động nhiều năm.
Nên bây giờ gần như cũng chẳng còn gì đáng giá.
Thật khó để hình dung.
Đây đã từng là một dự án trị giá hơn 34 tỷ đồng. Riêng cái đường ống thì cái dọc suối thì nước lũ mang đi hết rồi. Bây giờ cái ống nhựa dẫn về các hộ ấy là cũng có một số hộ họ múc cái nền nhà là cũng phá hết rồi, không còn cái gì nữa. Thực trạng bây giờ là không còn.
Tan xác hết rồi. Nó dọc theo cái dọc suối Bùa mà từ đầu nguồn xuống. Theo Ủy ban Nhân dân huyện Phù Yên, về chất lượng của công trình đã được nhiều đoàn thanh tra, kiểm tra và kiểm toán đánh giá là đảm bảo.
Việc công trình chỉ hoạt động được một thời gian ngắn rồi dừng, nguyên nhân sâu xa là do dự án này là giai đoạn 2 của cả dự án thủy điện Suối Sập.
Việc vận hành của thủy điện Suối Sập ảnh hưởng trực tiếp tới chất lượng nước đầu vào không bảo đảm, lưu lượng nước không đủ.
Nguồn nước của công trình khi đi khảo sát nó đều là đang phụ thuộc vào cái.
Lịch phát điện của thủy điện Suối Sập.
Mà cái giờ phát điện của thủy điện Suối Sập thì nó cũng chưa đảm bảo theo như cam kết ban đầu.
Thì dành ra là cái nguồn nước nó khi mà người ta phát điện thì mình mới sử dụng được.
Thế thì khi mà người ta phát điện thì lại phát điện theo giờ.
Vậy mà cái nguồn nước nó cũng để đảm bảo cho cả ba xã.
Cùng một lúc đây có một công trình lớn mà nguồn nước lớn mà nó để điều tiết.
Cho hết cả đủ cả ba xã trên địa bàn.
Với cái địa hình như vậy thì nó cũng là một cái nguyên nhân để mà ảnh hưởng đến cái việc.
Nguồn nước đến các đầu mối để mà đồng loạt, đồng đều ngay cùng một lúc thì nó còn đang rất là khó.
Cũng theo Ủy ban nhân dân huyện Phú Yên, thì với việc công trình không hoạt động liên tục.
Ảnh hưởng tới việc các thiết bị kỹ thuật cũng theo đó bị xuống cấp.
Huyện Phú Yên lại có địa hình đồi núi thấp, địa bàn bị chia cắt.
Cũng liên tục bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Nên công tác sửa chữa và khắc phục gặp nhiều khó khăn.
Đối với huyện Phú Yên là ảnh hưởng thiên tai rất là lớn.
Đồng bộ trên tất cả 27, 26 xã thị trấn là đều có ảnh hưởng thiên tai.
Và qua những các đợt thiên tai này, huyện cũng đã đi rà soát đánh giá lại về cái thiệt hại của công trình.
Để có những cái giải pháp cho phù hợp.
Tuy nhiên thì cái nguồn kinh phí để khắc phục thì tương đối là lớn.
Đấy, để khắc phục địa hình nó chia rẽ như vậy.
Mà để khắc phục được các đường ống thì cũng còn.
Là cái khó khăn.
Ngoài xét đến yếu tố về điều kiện tự nhiên và thiên tai bất thường.
Thì rõ ràng trách nhiệm để cho một công trình với số vốn trên 34 tỷ đồng.
Không đem lại hiệu quả và gần như không thể vận hành tiếp.
Nếu không đầu tư lại mới chính là một sự lãng phí.
Trách nhiệm lớn nhất thuộc về chủ đầu tư dự án, Ủy ban nhân dân huyện Phú Yên.
Từ việc thiếu tính toán tới lưu lượng nước cung cấp.
Dẫn tới cả một hệ thống quy mô lớn phải ngừng trệ và hư hỏng.
Trước thực tế về nhu cầu sử dụng nước sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Việc khắc phục sửa chữa công trình cấp nước Suối Sập là rất cần thiết.
Đồng thời cũng để tận dụng tối đa, hạn chế lãng phí.
Trung tâm nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Sơn La.
Trực thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Sơn La.
Đã có báo cáo đề xuất chủ trương đầu tư sửa chữa lại dự án trên.
Được biết, về phương án khắc phục sửa chữa.
Đặc biệt là việc lấy nguồn nước và xử lý chất lượng nước sau này của trung tâm.
Về cơ bản đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh nhất trí.
Phương án đợt này là anh em tôi lấy là lấy ở Suối Tấc.
Sau đó thì qua một cái nhà máy xử lý nước.
Xử lý nước thì bơm, sau đó thì bơm vào tuyến đường ống đến từng hộ gia đình.
Có tận dụng lại một số tuyến đường ống còn lại.
Và tận dụng một số cái bể.
Đã xây dựng trên cái địa bàn của ba xã này để làm cái bể điều áp.
Bơm theo giờ và có mô hình quản lý phù hợp.
Cũng như trung tâm sau này sẽ là đơn vị là trực tiếp đứng ra quản lý vận hành.
Chứ không giao cho chính quyền địa phương nữa.
Được biết, đây là một trong hơn 30 dự án trình Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Cho phép đầu tư từ nguồn vốn ngân sách nhà nước.
Kế hoạch vốn đầu tư công trung hạn giai đoạn 2021 2025.
Và các nguồn vốn khác theo quy định.
Dự kiến tổng mức đầu tư dự án này là hơn 58 tỷ đồng.
Với nhiều hạng mục mới có tính khả thi hơn giai đoạn đầu.
Tuy nhiên, có một vấn đề cần đặc biệt xem xét.
Chính là năng lực của đơn vị chủ đầu tư mới này.
Khi mới đây, một dự án cấp nước tiền tỷ do đơn vị làm chủ đầu tư.
Đã bị tỉnh Sơn La thanh tra, xử lý và yêu cầu khắc phục.
Hai bể chứa nước có tổng thể tích 1.000 mét khối này.
Là một phần của công trình cấp nước sạch cho gần 200 hộ dân.
Của hai bản Lũng Xá và Tà Dê thuộc xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Nếu đi khắp cả tỉnh Sơn La thì gần như khó có thể.
Tìm được một bể chứa nước nào lớn được như vậy.
Công trình này được Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La.
Giao trung tâm nước sạch làm chủ đầu tư với số vốn khoảng 5 tỷ đồng.
Và đưa vào sử dụng năm 2000.
Đáng buồn là công trình chỉ hoạt động được vài giờ.
Rồi nằm đắp chiếu một thời gian dài.
Lúc họ làm nước xong thì từ lúc bàn giao.
Thì đi kiểm tra thì họ xả nước là nước chảy về đến nhà.
Nhưng mà khoảng 3-4 lít họ lại tắt vòi đi.
Đi vào một số vị trí khác thì họ vặn cái vòi nước đi.
Chỉ xả một vòi thì chảy, còn sau đấy thì bà con không được sử dụng.
Đến nay, 5 tỷ đồng ngân sách nhà nước đã được đầu tư.
Cùng với rất nhiều lần sửa chữa khắc phục.
Nhưng công trình đã xuống cấp trầm trọng.
Đường ống hoen dỉ, hai bể chứa nước đã xuất hiện vết nứt.
Dỉ nước ra ngoài.
Nước tích vào mùa mưa để sử dụng cho mùa khô.
Nhưng cũng chẳng mấy khi có nước.
Trạm bơm tiền tỷ thì giờ đây cũng trở thành nơi tập kết gia súc.
Cỏ mọc um tùm.
Để có nước sử dụng, một số hộ dân đã thử nghiệm đào giếng.
Nhưng cũng không mấy khả quan do địa hình núi đá.
Khó thực hiện khoan lấy nước.
Đa số người dân hai bản vẫn phải mua nước sạch giá cao để dùng.
Bà con có nói là cái nước này nếu mà sử dụng cho hai bản thì không đủ.
Nhưng mà không biết tại sao.
Họ đi khảo sát nào lại chọn cái vị trí này để làm nước.
Nếu như mà không có công trình này thì nước thì bà con vẫn lấy được.
Nhưng mà sau khi họ xây công trình xong là bà con này còn không có nước để sử dụng.
Phải đi xin nước.
Cái nước chảy đây xuống thì không đủ để bà con sử dụng.
Sau khi xây dựng xong thì cũng không đến cái mùa khô thì cũng không có nước.
Và cái mó nước mà tại hai cái bể chứa là nó tương đối là nhỏ.
Cho nên là cũng không có nước để chứa trong cái bể đó.
Do vậy là sau một thời gian thì hai cái bể đó cũng đã bị nứt.
Và toàn bộ cái hệ thống ống thì không có nước.
Cho nên là người dân cũng không được sử dụng.
Do vậy là người dân cũng không bảo quản, không giữ.
Cho nên là cũng đã hỏng hết.
Trước thực tế khát nước sạch bên cạnh công trình cấp nước hàng tỷ đồng đầu tư.
Mà không mang lại hiệu quả. Người dân và chính quyền địa phương.
Đã nhiều lần kiến nghị tới các cấp có thẩm quyền.
Tuy nhiên, mãi đến năm 2018, thanh tra tỉnh Sơn La.
Mới tiến hành thanh tra toàn bộ công trình trên.
Qua đó, trung tâm nước sạch.
Và Vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Sơn La.
Phải chịu hoàn toàn trách nhiệm trước những sai phạm.
Từ thiết kế đến thi công của các nhà thầu.
Tỉnh cũng chỉ đạo cho đơn vị này sớm khắc phục sửa chữa.
Để người dân có nước sử dụng.
Tuy nhiên đến nay mới có phương án khắc phục tạm thời.
Là tích dần nước vào hai bể chứa.
Và dẫn về nhà trưởng bản Lũng Xá.
Cho người dân lân cận tới lấy nước về dùng.
Người dân ở bản Tà Dê thì vẫn không có nước.
Bà con trong bản rất thiếu nước.
Đàn bà không biết đi xe, chỉ biết đi bộ thôi.
Mỗi ngày phải vào nhà trưởng bản lấy từng can một rất là khó khăn.
Mà chỉ tạm đủ thôi.
Tắm giặt không đủ, không được sạch sẽ. Mà đấy thì đã sửa chữa từ cái tháng 10 ấy, 2019 thì đã dâng vào cho trưởng bản. Đấy, từ cái này hết sang thì chỉ có cái khu ở trưởng bản thôi. Đấy, bà con chỉ có lấy vào cái.
Cái đấy mà rừng của nó, rừng của đống xé thì đông người.
102 hộ.
Mà 630 nhân khẩu.
Thế là cứ mấy ngày này cứ một can nữa thì không đủ uống.
Thiếu nước là một thực tế đang diễn ra ở nhiều nơi tại Sơn La.
Đặc biệt là vào mùa khô.
Mặc dù trên địa bàn tỉnh có đến 1.451 công trình cấp nước tập trung.
nhưng số công trình kém biển vững lên tới tám trăm mười hai công trình

Đây là con số đáng báo động về tính hiệu quả của các công trình cấp nước tại đây.
Rõ ràng, bên cạnh hạn chế về điều kiện tự nhiên và thiên tai liên tục.
Nguyên nhân của việc các công trình này không mang lại hiệu quả.
Gây lãng phí đến từ sự sai sót và năng lực của các đơn vị chủ đầu tư.
Một lý do khác cũng từng được chúng tôi đề cập tới trong một số chương trình Việc cần làm trước đây.
Chính là do tác động của các thủy điện nhỏ và vừa trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Đây cũng là những tác nhân không nhỏ vừa ảnh hưởng đến việc thiếu nguồn nước trầm trọng.
Vừa khiến môi trường sống hàng ngày bị biến đổi theo chiều hướng xấu.
Điều đáng ghi nhận là thời gian vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La đã có một thái độ tích cực.
Trong việc rà soát toàn bộ các công trình, dự án và quy trách nhiệm cho các đơn vị chủ đầu tư.
Cũng như các đơn vị liên quan.
Đây cũng chính là bài học kinh nghiệm quý báu để thời gian tới.
Việc kiểm soát, đánh giá các công trình nước được nghiêm túc và hiệu quả hơn.
Cái lãng phí cần phải rút kinh nghiệm không phải riêng thiết kế mà kể cả cái mô hình thiết kế.
Cái đặc thù miền núi nó khác với miền khác, cho nên là phải rút được kinh nghiệm cái này để tránh lãng phí.
Cái này thì rõ ràng là về phía quản lý nhà nước là chúng tôi có trách nhiệm để rút kinh nghiệm từ cái trước.
Từ cái công trình đã hư hỏng trước.
Đợt này từ nay về sau điều tra nguồn nước rất kỹ.
Và nếu không có nguồn nước thì chúng ta phải vận hành rất nhiều cuộc.
Cái cấp nước nhỏ lẻ.
Thứ hai nữa là vừa rồi Hội đồng Nhân dân là đã ra nghị quyết 128.
Tức là cho phép là đầu tư doanh nghiệp và hợp tác xã đầu tư công trình cấp nước.
Thì chúng tôi sẽ, nhà nước sẽ ủng hộ khoảng 50% cái vốn đó.
Thế còn 50% mới là doanh nghiệp và người dân phải bỏ ra.
Tôi nghĩ là nếu mà áp dụng tốt cái này, người dân đồng thuận mà có doanh nghiệp vào.
Có hợp tác xã và đứng ra quản lý thì mô hình đối với nghị quyết 128 đã ra thì tôi cho là rất tốt.